Trong khi đó, trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 1A, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện bắt giữ đối tượng tàng trữ ma túy, súng, công cụ hỗ trợ.
Ngày 24 tháng 3, tổ công tác công an tỉnh Ninh Bình phát hiện xe ô tô do Nguyễn Thế Hiếu trú tại phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Quá trình kiểm tra phát hiện Phạm Thế Sơn ngồi trên xe đã tàng trữ một khẩu súng ngắn dạng công cụ hỗ trợ, một băng đạn có 4 viên và một túi ma túy ketamin.
Sơn khai thuê xe ô tô dịch vụ của Hiếu đi từ Thanh Hóa ra Hải Phòng mua ma túy, khi về đến địa phận tỉnh Ninh Bình thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Phạm Thế Sơn đã có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.